Tuy không tránh khỏi những mảng tối như mất an toàn thông tin hay bị mã độc tấn công, nhưng vẫn có những điểm sáng.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện công nghệ thông tin và truyền thông nổi bật trong năm 2017 do Câu lạc bộ Nhà báo Công nghệ Thông tin bình chọn.
Đánh giá được sự phát triển của 4G LTE sẽ đóng một vai trò quan trọng trong kỷ nguyên kết nối của thế giới.
Ngay từ năm 2010, Bộ Thông tin và Truyền thông đã quy hoạch và cho phép các doanh nghiệp viễn thông tại Việt Nam thử nghiệm công nghệ mạng di động thế hệ tiếp theo 4G.
Trên cơ sở đánh giá về nhu cầu thị trường, công nghệ, thiết bị và các điều kiện liên quan, cuối năm 2000.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã cấp phép chính thức cho 4 doanh nghiệp viễn thông lớn của Việt Nam triển khai hệ thống thông tin di động thế hệ tiếp theo 4G.
Dựa trên công nghệ LTE/LTE ADV trên băng tần 1800 MHz.
Việc triển khai 4G là bước ngoặt quan trọng đối với thị trường viễn thông Việt Nam.
Ngày 3 tháng 11 năm 2016, VNPT Vinaphone là nhà mạng đầu tiên chính thức cung cấp dịch vụ 4G tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh.
Kiên Giang. Được biết, ngay trong ngày kinh doanh 4G, Vinaphone đã công bố tốc độ truy cập Internet trung bình.
Đạt từ 50 đến 80 MB một giây, cao hơn từ 7 đến 10 lần so với tốc độ trung bình của mạng 3G.
Đặc biệt, tốc độ truy cập tối đa của Vinaphone 4G có thể đạt tới 300 MB một giây.
Với tốc độ này, người dùng sẽ được trải nghiệm các hoạt động tương tác với Internet như download, upload.
Livestream, chơi game được tối ưu với độ trễ giảm từ 1 đến 3 lần so với hiện nay.
Đến ngày 18 tháng 4 năm 2017, Viettel chính thức khai trương mạng 4G.
Trong 6 tháng, Viettel đã xây dựng được gần 36.000 trạm thu phát sóng 4G rộng khắp tất cả các tỉnh thành trên cả nước.
Phủ sóng tới 704 quận huyện.
Tương tự, Mobifone cũng cung cấp dịch vụ 4G theo chiến lược vết dầu loang.
Mặc dù Việt Nam là nước đứng thứ 160 về kinh tế trên thế giới, nhưng lại đầu tư một mạng lưới viễn thông lớn nhất thế giới.
Việc các nhà mạng đầu tư vào 4G sẽ giúp cho mỗi người dân Việt Nam có cơ hội truy cập Internet một cách tốt nhất.
Để giải trí, học tập, kiếm sống.
Và đây chính là cơ hội cho những quốc gia đang phát triển để thu hẹp khoảng cách giữa nông thôn và thành thị, giữa người giàu và người nghèo.
Điều này cũng cho thấy một xu hướng mạnh mẽ khi viễn thông giờ đây không chỉ là viễn thông nữa.
Nó có thể xâm nhập vào IT, vào các ứng dụng, vào giáo dục, y tế, len lỏi vào mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Con người sẽ trở nên thông minh hơn, các thành phố sẽ trở nên thông minh hơn và quốc gia cũng trở nên thông minh hơn.
điều hai trăm chín mươi hai bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Quy định người nào cung cấp các dịch vụ như sản giao dịch thương mại điện tử.
Trung gian thanh toán điện tử, trò chơi điện tử và các loại dịch vụ khác trên mạng máy tính.
Mạng viễn thông mà không có giấy phép hoặc không đúng nội dung được cấp phép thì có khả năng bị truy tố hình sự.
Người đó có thể bị phạt mức cao nhất lên đến 5 tỷ đồng và bị phạt tù đến 5 năm.
Trong trường hợp có thu lợi bất chính 500 triệu đồng trở lên hoặc có doanh thu 5 tỷ đồng trở lên.
Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự 2015 được thông qua.
Một trong những nội dung được cộng đồng doanh nghiệp, start up rất quan tâm là việc bãi bỏ điều 292.
Quy định cá nhân, tổ chức cung cấp dịch vụ qua mạng.
Cộng đồng kiến nghị bãi bỏ bởi lo ngại điều luật này có thể ảnh hưởng tới cộng đồng start up.
Khiến họ nảy sinh tâm lý ưu tiên chọn những quốc gia khác để khởi nghiệp.
Việc bãi bỏ điều 292 có thể thấy Quốc hội và Chính phủ đã rất quyết liệt.
Trong việc xử lý các thông tin bức xúc của người dân, đồng thời thể hiện đúng tinh thần chính phủ kiến tạo.
Xây dựng môi trường pháp lý chuyên nghiệp và thuận lợi cho sự phát triển. Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua với sự phát triển vượt bậc, hàng tỷ người trên toàn thế giới đã cùng nhau biến Internet thành một nền tảng gắn kết mọi người tại nhiều quốc gia. Tại Việt Nam, với chặng đường hình thành và phát triển trong 20 năm qua, Internet đã góp phần làm thay đổi mọi mặt của cuộc sống, đóng góp không nhỏ vào những thành tích đạt được của nhiều lĩnh vực như.
Văn hóa, giáo dục.
Có thể nói rằng Internet như một làn gió mới đầy tích cực.
Cũng như đóng vai trò không nhỏ cho tiến trình hội nhập kinh tế thế giới của Việt Nam.
Internet đã thực sự thay đổi cuộc sống của con người.
Với Internet, con người có thể học tập, mọi thứ trở nên dễ dàng hơn, gần gũi hơn.
Và cũng nhờ có Internet, mọi khoảng cách dường như được xích lại gần hơn.
Ngày 19 tháng 11 năm 1997, Internet chính thức được cung cấp cho người dân cả nước.
VNPT, Netnam là những doanh nghiệp đầu tiên cung cấp dịch vụ Internet.
Dịch vụ được cung cấp trên hạ tầng mạng điện thoại cố định, tốc độ truy cập hạn chế.
Năm 1999, các nhà cung cấp dịch vụ Internet được phép thử nghiệm công nghệ.
Dịch vụ điện thoại và các dịch vụ internet cơ bản.
Trung tâm Thông tin mạng Internet Việt Nam VNNIC được thành lập một năm sau đó.
Đến năm 2003, Internet băng rộng ADSL Mega VNN chính thức có mặt trên thị trường.
Đây là dịch vụ truy cập Internet thông qua công nghệ băng rộng.
ADSL cho phép người dùng truy cập Internet tốc độ cao, vừa có thể dùng các dịch vụ khác như điện thoại, fax đồng thời.
Cũng trong năm nay, cước Internet, điện thoại giảm mạnh chưa từng có, từ 10 đến 40% đã kích thích nhu cầu người dùng tăng mạnh.
Năm 2009, Internet cáp quang FTTH chính thức được triển khai với tốc độ truy cập mạng tăng đáng kể so với ADSL.
Cùng thời điểm này, Vinaphone khai trương mạng 3G mở ra kỷ nguyên Internet cho di động tại Việt Nam.
Đây được xem là bước đón đầu quan trọng cho sự bùng nổ Internet băng rộng di động tại Việt Nam sau này.
Từ năm 2010, Internet Việt Nam đã có bước phát triển vượt bậc với xu hướng chuyển dịch từ dịch vụ cáp đồng sang cáp quang.
Việt Nam nằm trong top đầu những quốc gia có lượng người dùng internet nhiều nhất trên thế giới.
Đặc biệt, sự phát triển của Internet cũng thay đổi mạnh mẽ cách thức người dùng với sự bùng nổ của thị trường thiết bị di động, điện thoại thông minh và máy tính bảng.
Tháng 12 năm 2017 đánh dấu mốc 20 năm Internet có mặt tại Việt Nam.
Từ con số 0 của những năm đầu thập niên 90, Việt Nam đã trở thành một trong những quốc gia triển khai mạng 2G từ rất sớm.
Tiếp tục phát triển.
Lên 3G, 4G. Internet hiện phủ rộng trên khắp lãnh thổ từ thành thị đến nông thôn.
Theo thống kê, Việt Nam có khoảng trên 50 triệu người dùng Internet, chiếm 54% dân số, cao hơn mức trung bình 46,64% của thế giới.
Việt Nam nằm trong top những quốc gia và vùng lãnh thổ có số lượng người dùng internet cao nhất tại châu Á.
Sau 20 năm phát triển từ ngày chính thức kết nối mạng toàn cầu là 19 tháng 11 năm 1997.
Internet Việt Nam đã tác động đến mọi mặt đời sống xã hội hiện nay và tương lai với cuộc cách mạng 4.0.
Ngày 23 tháng 11 năm 2017, Quốc hội đã có phiên thảo luận về dự thảo luật an ninh mạng.
Tuy nhiên, có rất nhiều ý kiến cho rằng luật còn rất nhiều bất cập.
Và làm thế nào để có một hành lang pháp lý đầy đủ, thông thoáng để phát triển Internet của Việt Nam là câu hỏi mà rất nhiều người quan tâm.
sau mười bốn lần trình sửa dự thảo luật an ninh mạng việt nam do bộ công an chủ trì soạn thảo được đánh giá là hoàn thiện và chi tiết hơn
Dự thảo luật an ninh mạng Việt Nam do Bộ Công an chủ trì soạn thảo được đánh giá là hoàn thiện và chi tiết hơn.
Tuy nhiên, nội dung dự thảo có hàng loạt quy định được các chuyên gia đánh giá là còn nhiều bất cập, chồng chéo với Luật An toàn thông tin năm 2015 được ban hành trước đó.
Ngoài ra, luật an ninh mạng còn gây khó khăn cho doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp quốc tế hoạt động trên quy mô toàn cầu.
Trong bối cảnh hội nhập, việc tuân thủ các quy định, thông lệ quốc tế trước khi đưa ra quyết định cũng là điều các nhà làm luật cần cân nhắc.
Cũng như tham khảo từ quốc gia khác để từ đó xem xét vận dụng phù hợp với tình hình thực tế tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, có một số khái niệm, điều khoản trong dự thảo luật cần phải tiếp tục làm rõ và tách bạch.
Tránh sự trùng lập với luật hiện hành là Luật An toàn thông tin mạng năm 2008.
Bộ Thông tin và Truyền thông nhiều lần làm việc với Google và Facebook để bàn về việc ngăn chặn.
Gỡ bỏ thông tin xấu độc, thông tin vi phạm quy định pháp luật Việt Nam.
Sau đó, Google cam kết gỡ bỏ toàn bộ kênh nếu như kênh đó đăng các clip vi phạm.
Cụ thể, Google đã gỡ bỏ 4.500 trên tổng số 5.000 video clip xấu độc trên YouTube.
Theo yêu cầu của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đây là một kết quả tốt trong việc đàm phán cơ chế giải quyết vi phạm với Google.
Sau 8 năm ra đời, tiền ảo Bitcoin làm khuynh đảo thị trường châu Á, trong đó có Việt Nam.
Đầu năm 2017, Bitcoin có giá chưa đầy 1.000 đô la Mỹ.
Nhưng đến giữa tháng 12 năm 2017, đồng tiền này ghi nhận mức giá lên đến 19.700 đô la Mỹ.
Sau đó, giá Bitcoin liên tục đi xuống, thậm chí một số sàn giao dịch quốc tế phải đóng cửa tạm thời.
Khi đồng tiền này xuống dưới 11.000 đô la Mỹ.
Bất chấp nhiều khuyến cáo từ ngân hàng nhà nước, các nhà đầu tư cá nhân ở Việt Nam vẫn lao vào cuộc chơi.
Con số thống kê chính xác chưa được công bố.
Nhưng chắc chắn nhiều nhà đầu tư Việt Nam đã phải chịu cảnh điêu đứng vì đồng tiền này.
Từ ngày 11 tháng 2 năm 2017 đến ngày 31 tháng 8 năm 2017.
Tỉnh thành phố trên toàn quốc đã chuyển đổi mã vùng điện thoại mới.
Hoạt động này nhằm bảo đảm kho số viễn thông được sử dụng tiết kiệm.
Hiệu quả, phù hợp với sự phát triển của thị trường công nghệ.
Đồng thời, việc chuyển đổi mã vùng sẽ giúp độ dài mã vùng được nhất quán, đáp ứng thông lệ quốc tế.
Việc chuyển đổi mã vùng hiện tại của 59 trên 63 tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Trừ mã vùng của bốn tỉnh là Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Hòa Bình và Hà Giang giữ nguyên.
Về mã vùng mới được quy hoạch tại quy hoạch kho số viễn thông ban hành kèm theo thông tư 22.
Ngày 22 tháng 12 năm 2014 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Việc chuyển đổi mã vùng trong thời điểm này được cho là rất cần thiết.
Để bảo đảm việc triển khai quy hoạch kho số mới.
Và cũng là để góp phần hạn chế tình trạng sim rác, tin nhắn rác trên thị trường như hiện nay.
Ngày 8 tháng 8 năm 2017, Tập đoàn công nghệ BKAV đã ra mắt Bphone 2017.
Sau nhiều ý kiến trái chiều, BKAV hiện vẫn kiên định theo đuổi cuộc chơi sản xuất smartphone.
Động thái này cho thấy đam mê và quyết tâm của BKAV trong việc chinh phục thị trường smartphone Việt.
Vốn nằm trong tay các ông lớn nước ngoài.
Mặc dù đã tồn tại nhiều năm nhưng vấn đề sim rác, tin nhắn rác chưa được giải quyết triệt để.
Do liên quan đến lợi ích của nhiều bên, trong đó có nhà mạng, các đại lý và cả người sử dụng.
Các nhà mạng được hưởng lợi do phát triển được số lượng thuê bao di động.
Đại lý sim thẻ sẽ duy trì được doanh số nhất định.
Còn người sử dụng cũng được hưởng lợi từ các chương trình khuyến mại khi sử dụng sim mới.
Việc phát triển thuê bao trả trước tràn lan.
Dẫn đến tình trạng lãng phí tài nguyên quốc gia.
Đồng thời, tình trạng sim rác cũng dẫn tới các nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn an ninh thông tin.
Để giải quyết việc này, Bộ Thông tin và Truyền thông coi một trong những nội dung.
Mà ngành cần xử lý triệt để là tin nhắn rác và sim rác.
Từ cuối năm 2016, việc thu hồi sim kích hoạt sẵn của các mạng di động.
Đã được Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo.
Thu hồi hơn 18 triệu sim kích hoạt sẵn tính đến thời điểm ngày 23 tháng 11 năm 2015.
Trong tháng 3, năm nhà mạng Viettel, Vinaphone, Mobifone, Gtel và Vietnam Mobile.
Đã ký thêm cam kết cắt hợp đồng đối với đại lý vi phạm đăng ký thuê bao.
Đến tháng 5, các nhà mạng này cam kết phối hợp tăng cường ngăn chặn tin nhắn rác.
Đầu tháng 12 năm 2017, cả bốn nhà mạng lớn đều đã có hệ thống chặn lọc tin rác thông minh.
Dự kiến triển khai vào cuối năm 2017 để chặn đứng tin rác.
Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Đã có 24,3 triệu sim kích hoạt sẵn đã bị thu hồi trong năm.
2017. Tại Việt Nam, hơn 50% dân số sử dụng Internet và khoảng 54% dùng smartphone.
Đó là điều kiện thuận lợi để thanh toán trên thiết bị di động.
Thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt và cung cấp dịch vụ tài chính toàn diện.
Tuy nhiên, tại Việt Nam vẫn còn nhiều rào cản đối với mục tiêu thanh toán không tiền mặt.
Một khảo sát của World Bank cho biết có 65% số người gửi nhận tiền ngoài hệ thống chính thức.
Hoặc trả tiền học phí, tiền hóa đơn bằng tiền mặt.
Một vài rào cản quan trọng đáng chú ý là 6,2 triệu người không tiếp cận được dịch vụ tài chính vì quá xa.
Triệu người cho rằng quá đắt để sử dụng.
Triệu người thấy khó khăn về mặt giấy tờ khi mở tài khoản.
Và 1,1 triệu người không có niềm tin vào hệ thống tài chính.
Chính vì thế, việc thúc đẩy thanh toán điện tử đang rất được quan tâm.
Ngày 6 tháng 11 năm 2017, tại Diễn đàn Thanh toán Điện tử Việt Nam 2017.
Jack Ma, chủ tịch tập đoàn Alibaba đã có phiên đối thoại xoay quanh những kinh nghiệm phát triển thương mại điện tử.
Thanh toán điện tử trên thiết bị di động ở Trung Quốc và câu chuyện toàn cầu hóa.
Nhấn mạnh sự quan trọng của kết nối Internet trong phát triển dịch vụ thanh toán, ông Jack Ma cho rằng.
Tốc độ internet ở Việt Nam cần nhanh hơn nữa, thủ tục hành chính cần cải thiện một cách nhanh nhất có thể.
Một vấn đề nữa cần lưu ý khi hợp tác với các tập đoàn toàn cầu cũng như với tập đoàn Alibaba.
Đó là có thể tiếp cận công nghệ.
Tiếp cận cơ sở dữ liệu khách hàng, tiếp cận phương thức kinh doanh hiện đại.
Nhưng Việt Nam cần có một khung pháp lý để bảo đảm hợp tác chặt chẽ và thành công.
Sự kiện Jack Ma đến Việt Nam được cho là truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ và doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đồng thời sự kiện này cũng tác động đến tương lai của thương mại điện tử Việt Nam.
Thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt trên các thiết bị di động.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.